Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa kết thúc phiên xét xử sơ thẩm vụ con rể giết cha vợ.
Tuyên phạt tử hình Dương Văn Tuấn, chú thôn Đại La, xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng về tội giết người.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn trong đời sống vợ chồng với bị cáo Tuấn nên chị Nguyễn Thị Linh bỏ về nhà bố đẻ là ông Nguyễn Văn Can.
Chú xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang, Đà Nẵng. Nhiều lần bị bị cáo gọi cho chị Linh nói quay về nhưng không được hồi đáp.
Nên có gọi cho bố vợ nhờ khuyên bảo giúp nhưng không được bố vợ tán thành.
Vào trưa ngày 12 tháng 6, Tuấn đã lấy hai con dao bầu chạy đến nhà ông Can nhằm hù dọa vợ phải về.
Khi Tuấn cầm dao vào nhà đâm ông Can nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú ngay sau khi.